Ngày 6 tháng 8, Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12, tổng kết quy chế bầu cử trong Đảng.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, công tác xây dựng Đảng của tỉnh đạt kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Thời gian tới, các cấp ủy trong tỉnh Hà Nam tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức quán triệt, thực hiện nghiêm chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng sinh hoạt cấp ủy tri bộ, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, tăng cường củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị cơ sở.
Xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh theo hướng thực chất, sát với kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị.